Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hữu Thanh.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ngõ 12 Bảo Lộc 1, xã Võng Xuyên, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Đắc Sơn, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sự, xã Minh Đức, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Lê Quốc Tuấn, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 105 Đường Phùng, thôn Thọ Vực, xã Đồng Tháp, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Năm nghìn tám trăm sáu mươi và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.